Để giảm thiểu việc sử dụng súng tự chế gây nguy hiểm đến an toàn của người dân, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các địa phương trên tuyến biên giới tuyên truyền vận động người dân tự giác giao nộp các loại vũ khí, súng tự chế, góp phần ngăn chặn những mối nguy hiểm cũng như các vụ việc vi phạm pháp luật.
Được cán bộ biên phòng đến tận nhà tuyên truyền về mối nguy hiểm của vũ khí tự chế, đã giúp anh Mong Văn Thanh, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn nhận thức và tự giác giao nộp khẩu súng tự chế gắn bó với anh 15 năm cho cơ quan chức năng. Qua một buổi tuyên truyền của bộ đội biên phòng.

được cán bộ biên phòng đến tận nhà tuyên truyền về mối nguy hiểm của vũ khí tự chế